Dù không phải là thầy cô giáo nhưng tất cả các cán bộ ở cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương.
Đều được học viên gọi là thầy, là cô.
Bởi lẽ họ chính là người đã giúp các học viên từ bỏ ma túy để sớm tái hòa nhập với cộng đồng.
Chị Nguyễn Thủy Dung, cán bộ trẻ tại cơ sở cai nghiện ma túy khi mới ra trường làm công việc điều trị.
Tư vấn tâm lý cho học viên cai nghiện.
Trong đó có những người mắc bệnh xã hội, truyền nhiễm khiến chị không khỏi lo lắng và có phần sợ hãi.
Nhưng chị không chỉ nhẫn nại tìm hiểu hoàn cảnh từng người, để ý những biến động về tâm lý.
Mà còn lưu tâm đến sức khỏe của từng học viên đã giúp chị hiểu họ hơn.
Mà những người thầy chỉ đứng đi bên cạnh các bạn ấy, giúp các bạn ấy tìm lại những cái niềm tin và hy vọng cho cuộc sống. Mỗi học viên ở cơ sở cai nghiện ma túy Hải Dương có một hoàn cảnh khác nhau.
Nhưng khi nói về cán bộ.
Tại đây, họ đều có tình cảm quý mến với những người thầy hàng ngày.
Đã kiên trì gặp gỡ, chia sẻ và giúp đỡ vượt qua những khó khăn.
Nhiều học viên đã coi đây như mái nhà thân thiết của mình.
Coi những người thầy, người cô như những người thân trong gia đình. Thời gian đầu em mới đến trung tâm thì về cái vấn đề sức khỏe và cái tâm lý của em thì rất là khó khăn. Nhưng mà trước khi đi vào trung tâm này được cái phòng ban lãnh đạo và các thầy ban chủ nhiệm.
Nhưng mà cái thời gian em ở đây được ăn ở, rồi là học tập tất cả mọi cái giờ giấc, em cảm thấy sức khỏe của em rất là ổn định và rất là tốt. Đối với những thầy giáo cô giáo ở đây, khi một học viên ra khỏi trung tâm tái hòa nhập cộng đồng.
Trở thành người có ích cho xã hội chính là phần thưởng, là sự tri ân cho công việc âm thầm lặng lẽ.
Đó cũng chính là động lực tiếp sức để các thầy cô tiếp tục làm tốt công việc âm thầm, vất vả của mình.
Trên những chặng đường tiếp theo.